Hay là phía Đông Bắc Bộ và cả thủ đô Hà Nội, trời vẫn đang có mây nhiều và những cơn mưa nhỏ, mưa phùn, cộng thêm với hiện tượng sương mù đan xen.
Những cơn mưa như thế này chỉ kéo dài đến khoảng 8 giờ sáng.
Mưa không còn nhiều, tuy nhiên trong hôm nay tại Bắc Bộ thì trời vẫn còn có mây nhiều và mức nhiệt ngày ở khu vực Tây Bắc Bộ dao động trong khoảng là 24 đến 26 độ.
Còn đối với Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, thì nhiệt độ có thấp hơn là 23 đến 25 độ.
Trong 2 ngày tiếp sau, khi mà thành phần gió đông không còn nữa, trường gió mạnh ở phía thượng Lào cũng di chuyển ra phía biển và suy yếu, Bắc Bộ trời sẽ dứt mưa, có nắng về chiều.
Lui xuống Trung Bộ trong ngày hôm nay, khi mà nhiễu động gió đông yếu đi, các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến tận Quảng Nam thì còn có mưa trong buổi sáng ngày hôm nay, nhưng mà đến trưa và chiều thì mưa sẽ giảm nhanh.
Từ ngày mai, tức ngày mùng 5 tháng 2 thì suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận sẽ đồng loạt dứt mưa và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt ở miền Trung cũng sẽ tăng dần, như là khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ là 23 đến 25 độ, còn từ Đà Nẵng đến Phú Yên sẽ là 25 đến 27 độ.
Với các tỉnh còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận thì nhiệt độ sẽ cao hơn hẳn là 28 đến 30 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ do chịu tác động của rãnh mây rông đang vắt ngang qua khu vực này nên trong chiều tối và đêm nay thì ở khu vực Nam Bộ hay là phần phía nam của Tây Nguyên thì cũng sẽ có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Sang ngày mai khi mà rãnh mây rông tan đi thì lúc đó mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ chấm dứt, trời sẽ chuyển nắng trở lại và nhiệt độ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ là 25 28 độ, còn đối với khu vực Nam Bộ sẽ là 30 31 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong sáng ngày hôm nay và sáng ngày mai thì cần lưu ý tới hiện tượng sương mù khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km và gây khó khăn cho việc đi lại của tàu thuyền.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây vùng biển giữa Biển Đông, khu.
Trong đó có cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa thì lại chịu ảnh hưởng bởi rãnh mây rông đang vắt ngang qua khu vực này nên sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy hay là gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.